Khách vô chọn đứa nào thì đứa đó phải đi, bắt buộc phải đi. Còn mà không, đứa nào mà không đi á, đem xuống nhốt ở tầng hầm và không cho ăn uống, với lại là có đứa thì này nọ là bị quýnh và chích điện. Do nhu cầu tìm việc làm, hai thanh niên đã tiếp cận các thông tin tuyển dụng qua trang tuyển dụng khu công nghiệp trên mạng xã hội Facebook.
Tìm người làm việc cho một công ty chuyên về game tại khu vực cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Với những lời mời chào về một công việc nhẹ, thu nhập hấp dẫn, cả hai nạn nhân đã được hướng dẫn và đưa qua cửa khẩu sang Campuchia làm việc ở một sòng bạc.
Nhưng không được trả lương và yêu cầu trả số tiền hàng trăm triệu đồng nếu muốn trở về.
Trước cháu bỏ học là xuống Bắc Ninh làm được hơn 3 tháng.
Tháng thứ tư là cháu không có việc làm ấy, là cháu đang tút cái thất nghiệp ở đấy. Thì có thằng đấy là.
Có một thằng nó vào nó bình luận bảo muốn làm đi làm ăn xa không, làm ở miền Nam ấy, làm Tây Ninh.
Bọn cháu thương lượng với nhau là đi có nên đi hay không, thế là vẫn quyết định đi.
Thiết là được 2 hôm sau là.
Bọn cháu bắt taxi lên sân bay Nội Bài, là đến đấy rồi xuống đến Tân Sơn Nhất là có bọn mấy thằng đấy là cho người đón cháu đấy.
Sợ, mong mọi người xem được cái này thì rút kinh nghiệm là sau cháu là cháu người trẻ trước rồi là cũng khuyên mọi người là đừng tin người quá.
Thông qua mạng xã hội, nhiều thông tin tuyển dụng sang Campuchia để làm việc.
Tưởng những giấc mơ đổi đời ngọt ngào nhưng lại sa xuống địa.
Ngục đen tối, đứng trước lời dụ dỗ ngon ngọt rằng sang Campuchia làm ăn với nguồn thu nhập hàng chục triệu đồng mỗi tháng.
Sinh viên này đã bỏ học, giấu gia đình, người thân vượt biên với hy vọng đổi đời.
Sau hơn một tháng, gia đình em sống trong lo lắng thấp thỏm, chỉ mong con trai lành lặn trở về.
Đến khi vỡ mộng làm giàu, tỉnh ngộ cũng là lúc đặt lên đôi vai người mẹ món nợ gần 100 triệu đồng.
Khi gia đình phải vay mượn gửi tiền sang nước bạn.
Chuộc con về Việt Nam.
Công việc chính của em ở Campuchia là tìm kiếm thông tin khách hàng, những danh bạ họ đã đưa cho em.
Rồi sau khi tìm kiếm đầy đủ các thông tin, em sẽ gửi lại cho những người Trung Quốc.
Yêu cầu là khoảng mỗi ngày phải tìm được khoảng 4 khách hàng.
Và nếu không tiêm đủ sẽ bị tăng ca.
Sẽ làm việc thêm khoảng 1 đến 2.
Cái phương thức thủ đoạn của cái loại tội phạm này là nó lợi dụng cái lòng tin.
Và hứa hẹn những cái công việc làm rất là ổn định.
Sau đó là nó đưa vào các cơ sở kinh doanh dịch vụ mại dâm.
Nó cưỡng bức cái sức lao động và nó không có trả tiền.
Và cũng không thể là trốn thoát được cái nơi mà làm việc đấy.
Nên là người dân phải thận trọng, cảnh giác.
Không để con em mình và chính bản thân mình nghe theo những cái lời xúi giục.
Hoặc dụ dỗ đi ra nước ngoài làm việc.
Tìm việc làm là nhu cầu chính đáng của mỗi người.
Nhất là với số lao động đến tuổi.
Tuy nhiên, để phòng tránh rủi ro và nguy cơ trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Khi nhận được lời mời đi làm ăn xa, kiểu việc nhẹ lương cao.
Thì hãy tin rằng đó chính là một cái bẫy.
Bởi vì không một doanh nghiệp chân chính nào lại có thể trả lương hậu hĩnh cho những công việc nhàn nhạ.
Đặc biệt, đừng dễ tin vào những lời mời chào hấp dẫn trên mạng xã hội.
Để tránh bị lừa, người lao động khi có nhu cầu đi lao động tại nước ngoài.
Cần tìm hiểu cụ thể thông tin liên quan.
Nhất là tư cách pháp nhân của các đơn vị hay cá nhân nhận hồ sơ đưa người đi lao động.
Người lao động cũng cần lưu ý.
Tất cả công ty xuất khẩu lao động đều phải có chương trình đào tạo, giáo dục định hướng cho người lao động.
Vì vậy khi bắt gặp cá nhân, công ty nào đó hứa hẹn.
Không cần đào tạo.
Đi nhanh, lương cao thì phải hết sức cảnh giác.